Các ngành chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều dự án cải tạo.
Mở rộng các cây cầu nhằm tạo sự thông thoáng cho người dân.
Tuy nhiên, việc thi công lại trì trệ kéo dài.
Khiến tình trạng ùn tắc giao thông ngày một gia tăng, nhất là vào giờ cao điểm.
Giữa tháng 5 năm 2018, dự án nâng cấp mở rộng cầu Kênh Tẻ nối với quận 7, quận 4, quận 5.
Được triển khai có tổng mức đầu tư hơn 89 tỷ đồng.
Dự án dự kiến hoàn thành trong tháng 7 này, nhưng đến nay vẫn còn ngổn ngang.
Mặt cầu bị thu hẹp để thi công khiến các phương tiện lưu thông càng khó khăn.
Kẹt xe vì thế xảy ra triền miên. Nâng bờ kè nó phá lại con lương dựa con lương bờ kè để cho rộng đường tuyến đường xe chạy đâu lưu thông, nhưng mà nó làm tiến độ.
Nó thi công quá lâu, thời gian dài quá. Đúng ra cái này ta làm chừng vài tháng rồi, nó làm em gài hồi tháng 6, tháng 7 năm rồi tới năm nay mà chưa xong. Kẹt xe nhất là vào giờ sáng tầm 6:30 cho đến 8 giờ. Mong giải quyết sớm cho cánh tài xế như tụi em được lưu thông an toàn. Hiện nay cái dự án thực hiện xong các cái hạng mục như là cải tạo kích thước hình học.
Tại nút giao Khánh Hội, Vĩnh Hội điều chỉnh cái tường chắn đầu cầu.
Xây dựng 6 cầu thang bộ hành cho người đi bộ.
Hiện nay là chủ yếu các cái hạng mục mà chưa hoàn thiện là chủ yếu là cái phần mở rộng cái phần mặt cầu.
Không riêng gì cầu Kênh Tẻ, hiện những cây cầu khác kết nối khu vực phía Nam.
Gồm quận 7, quận 8 và huyện Nhà Bè vào trung tâm thành phố như cầu Chữ Y, cầu Tân Thuận.
Cũng thường xuyên quá tải.
Trong khi đó, dự án làm cầu Nguyễn Khoái qua kênh Tẻ đã được cấp thẩm quyền thành phố phê duyệt.
Với tổng vốn đầu tư hơn 1.000 tỷ đồng, cầu dài 346 m, rộng 22,5 m, nhưng đến nay dự án vẫn còn nằm trên giấy.
Tương tự, hai dự án lớn hơn gồm đường trục Bắc Nam tổng mức đầu tư 9.300 tỷ đồng.
Nối quận 7, quận 4 và Nhà Bè và cầu Thủ Thiêm 4 nối quận 2 và quận 7 mới chỉ dừng lại ở giai đoạn nghiên cứu.
Với thực trạng như hiện nay, tình trạng kẹt xe, ùn tắc giao thông tại khu vực phía Nam thành phố Hồ Chí Minh rõ ràng chưa thể sớm chấm dứt.